Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn vừa thu giữ 119 chiếc khẩu trang y tế.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến số khẩu trang đang vận chuyển.
Tài xế khai nhận toàn bộ số khẩu trang y tế trên được vận chuyển thuê từ thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc.
Đến khu vực cửa khẩu Tân Thanh, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.